Tại Thanh Hóa, chương trình Tết Sum Vầy 2019 với sự tham gia của hàng nghìn công nhân lao động.
Tại các khu công nghiệp trên địa bàn tỉnh đã diễn ra trong không khí ấm cúng.
Tạo động lực phấn đấu cho người lao động tiếp tục hăng hái sản xuất.
Đóng góp quan trọng vào sự phát triển của doanh nghiệp và địa phương.
Công đoàn cũng đã tổ chức cái Tết Sum Vầy cho công nhân được có điều kiện.
Có một cái Tết sum vầy hơn với gia đình.
Trong trường hợp đó là những dân nghèo, người ta có hoàn cảnh khó khăn.
Và những công nhân nghèo đó đã được công đoàn tài trợ và hỗ trợ một phần nào đó.
Để người ta có một cái Tết thật là sung túc bên gia đình.
Năm 2019 này thì tôi cũng như tất cả các anh chị em công nhân lao động mong muốn.
Bên nhiều cái chính sách về phía lao động liên đoàn tỉnh và phía công ty.
Cùng hỗ trợ chăm lo đời sống thật nhiều cho anh chị em công nhân.
Hỗ trợ cái tinh thần và một phần nào đó cho anh chị em.
và một phần nào đó cho anh chị em công nhân

hai nghìn mười tám được xác định là năm vì lợi ích đoàn viên
Liên đoàn lao động các tỉnh địa phương đã có những hỗ trợ thiết thực cho người lao động.
Như kịp thời thăm hỏi các đoàn viên công đoàn có hoàn cảnh khó khăn.
Nhằm động viên về vật chất lẫn tinh thần để đoàn viên công đoàn vượt qua khó khăn.
Đặc biệt là tích cực chú trọng hỗ trợ xây mới, sửa nhà cho công nhân, viên chức, lao động.
Việc thực hiện quỹ mái ấm công đoàn của năm 2018 này.
Liên đoàn lao động tỉnh đề ra cái mục tiêu là sẽ phấn đấu.
Hỗ trợ cho 100 gia đình công nhân viên chức làm nhà và sửa nhà.
Nhưng đến tháng 11 của năm 2018, Liên đoàn Lao động tỉnh đã hỗ trợ.
Cho công nhân viên chức lao động làm nhà và sửa nhà được 146 căn.
Tức là 120 căn nhà là được làm mới.
Và 26 nhà được sửa chữa với tổng số tiền là trên 5,8 tỷ đồng.
Và riêng trong cái Tết Sum Vầy thì Liên đoàn Lao động tỉnh lại tiếp tục.
Hỗ trợ 46 gia đình công nhân viên chức lao động để làm nhà và sửa nhà.
Với cái số tiền là cũng trên 1,4 tỷ đồng.
Việc tổ chức chương trình Tết Sum Vầy là một trong những hoạt động thường niên.
Của tổ chức công đoàn dành cho công nhân, viên chức lao động, đặc biệt là đoàn viên công đoàn.
Qua đó đã tạo niềm tin, điểm tựa vững chắc cho người lao động yên tâm làm việc.
Mang lại doanh thu cho công ty, doanh nghiệp hàng năm và ngày càng tham gia tích cực hơn vào tổ chức công đoàn.